Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ký quyết định xử phạt với tổng số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động sản xuất trong vòng 6 tháng đối với công ty cổ phần thép Giana Ý và công ty cổ phần thép Giana Úc.
Vì những sai phạm liên quan đến việc chấp hành chính sách pháp luật và các hoạt động sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Theo đó, công ty cổ phần thép Đan Ý tọa lạc tại cụm công nghiệp Thanh Vinh mở rộng.
Xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng bị xử phạt 400 triệu đồng.
Công ty cổ phần thép Đa Na UC cũng tại địa chỉ trên bị xử phạt 740 triệu đồng.
Ngoài ra, cả hai công ty này đều bị đình chỉ hoạt động trong vòng 6 tháng.
Thời gian qua, nhiều người dân đã tập trung dựng lều bạt trước cổng nhà máy.
Nhằm yêu cầu các nhà máy thép nói trên ngừng hoạt động sản xuất thép trên địa bàn.
Và sớm di rời khỏi khu vực dân cư, trả lại môi trường sống trong lành.